Mai, các đội bóng thi đấu tại Europa League sẽ ra sân. Trên sân nhà, Manchester United sẽ tiếp đón câu lạc bộ ít tên tuổi là Zorya của Ukraine. Thất bại 0-1 ở loạt trận đầu tiên trước Feyenoord đang khiến các cổ động viên của Manchester United đặt dấu hỏi về tham vọng của đội bóng tại sân chơi này.
Tuy nhiên, hai chiến thắng liên tiếp trước Northampton Town và Leicester City vừa qua của thầy trò huấn luyện viên Mourinho đã mang lại niềm tin và sự hứng khởi.
Chiến lược gia người Bồ Đào Nha vẫn tỏ ra rất tự tin dù ông không có được đội hình mạnh nhất bởi Phil Jones, Martial, Mkhitaryan và Luke Shaw đều chưa chắc chắn ra sân.
Thông tin cuối cùng mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn trong bản tin tối nay là kết quả giải quần vợt Vũ Hán mở rộng.
Sau hai vòng đấu đầu tiên không chứng kiến bất ngờ nào, vào đêm qua, cú sốc đầu tiên đã diễn ra ở vòng 3.
Hạt giống số 1 Angelique Kerber dù được đánh giá cao hơn nhưng đã sớm phải dừng bước khi không thể vượt qua đối thủ Cộng hòa Séc Petra Kvitova.
Vòng 3 giải quần vợt Vũ Hán mở rộng đã chứng kiến khá nhiều cú sốc.
Một trong số đó là việc tay vợt số 1 thế giới Angelique Kerber phải dừng bước.
Được đánh giá cao hơn hẳn so với hạt giống số 14 Petra Kvitova.
Song Kerber đã có sự khởi đầu không tốt khi phải mất tới 1 giờ 26 phút mới có thể vượt qua được tay vợt đang đứng thứ 16 trên bảng xếp hạng WTA ở set đấu thứ nhất sau loạt tie break nghẹt thở.
Sang đến set đấu thứ hai, Kvitova vẫn với lối chơi thiên về những pha bóng bền, đã giành thắng lợi 7-5 để san bằng tỷ số 1-1.
Và trong set 3 quyết định, tay vợt người Cộng hòa Séc đã có được break ở game đầu tiên để rồi sau đó bảo toàn lợi thế, thắng 6-4 và giành vé vào tứ kết.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin tối nay của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.